Sau một năm áp dụng biện pháp chống bán phá giá, Cục Phòng vệ Thương mại Bộ Công Thương thông báo về việc tiếp nhận hồ sơ yêu cầu rà soát lần thứ nhất.
Biện pháp chống bán phá giá đối với một số mặt hàng thép mạ có xuất xứ Trung Quốc và Hàn Quốc nhập khẩu vào Việt Nam.
Theo đó, tới ngày 12 tháng 11 tới đây là được một năm áp dụng biện pháp chống bán phá giá đối với một số mặt hàng thép mạ có xuất xứ từ Trung Quốc và Hàn Quốc.
Các bên liên quan có quyền nộp hồ sơ yêu cầu rà soát theo hướng dẫn lập hồ sơ kèm đính kèm thông báo này.
Phạm vi đề nghị rà soát bao gồm hàng hóa thuộc đối tượng áp dụng biện pháp chống bán phá giá.
Biên độ bán phá giá đang áp dụng đối với một hoặc một số doanh nghiệp nước ngoài cụ thể, thiệt hại của ngành sản xuất trong nước.
Sau khi kết thúc thời hạn rà soát, căn cứ vào kết luận điều tra, Cục Phòng vệ Thương mại sẽ kiến nghị Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Tiếp tục áp dụng biện pháp chống bán phá giá theo quy định hiện hành, điều chỉnh biện pháp chống bán phá giá tương ứng với kết quả rà soát.
hoặc chấm dứt việc áp dụng biện pháp chống bán phá giá.